Mặc dù biết là như vậy nhưng mà chúng tôi vẫn thường nghĩ rằng là liệu có một cái cách thức nào đó để chúng ta có thể đề phòng được cho con em mình không bị rơi vào tình trạng này không?
Xin nhờ Phó giáo sư Thúy có thể giải đáp.
Thực ra thì vừa rồi Phó sư Hà và tiến sĩ Nga cũng đã trình bày về một số biện pháp phòng điều trị và phòng các cái rối loạn tiêu hóa.
Và chúng ta cũng biết là rối loạn tiêu hóa là một vấn đề nói thẳng là ở trẻ em nó liên quan nhiều đến ăn uống.
Tất nhiên có những nguyên nhân khác, nhưng nguyên nhân chủ yếu liên quan đến ăn uống.
Và vấn đề như chúng ta vừa nói, chúng ta nó hai thái cực.
Một thái cực để kiêng quá.
Tôi làm bệnh viện thì có cái câu rất thường quy của bệnh nhân.
Khi là cái bệnh gì cũng hỏi bác cháu kiêng cái gì không?
Bất cứ bệnh gì cũng hỏi thế.
Từ tiêu chảy đã đành rồi đến viêm phổi cũng hỏi thế.
Rồi đến là những cái bệnh, bất kỳ một cái bệnh gì dị ứng cũng hỏi cháu kiêng cái gì không.
Đấy cái phản xạ rồi.
Kiêng khem nhiều quá cũng là một vấn đề để rối loạn tiêu hóa.
Một thái cực trở lại thì lại cháu ăn thoải mái quá.
Tất cả mọi thứ.
Cái gì mà thật ra bố mẹ rất phấn khởi.
Bản thân con tôi ngày xưa cũng thế thôi.
Nó cho nó ăn cái đồ ăn nhanh nó thích lắm.
Bởi vì nó ngon này, nó ăn được nhiều này.
Tất cả những vấn đề đó.
Vậy thì chúng ta phải biết thực sự là tôi nghĩ.
Mặc dù viện dinh dưỡng họ có cái chương trình rất là cụ thể.
Thời điểm nào nên cái chế độ ăn gì là phù hợp.
Mình phải theo tuân thủ.
Ví dụ nếu mà bú được bú 6 tháng đầu hoàn toàn bú bằng sữa mẹ.
Xong đó có chế độ ăn dặm.
Chế độ ăn dặm thì 6 7 tháng.
Chẳng hạn là một bữa.
Xong đến 7 8 tháng là khuyến cáo là hai bữa.
cái chuyện này viện dinh dưỡng nói rất là rõ
Đến 1 tuổi là 3 bữa.
Chế độ bột đặc dần lên thế nào đấy, họ hướng dẫn.
Rồi bổ sung bao nhiêu thịt một ngày là vừa phải.
Không ít không nhiều.
Rồi bổ sung bao nhiêu dầu mỡ.
Như vậy chúng ta phải tuân thủ theo cái chế độ dinh dưỡng.
Mà tôi nghĩ là rất là rộng rãi trên mạng.
Rất là đầy đủ.
Thứ nhất là vấn đề như thế.
Cái vấn đề thứ hai nữa là.
Rõ ràng là cái tình trạng bệnh lý.
Nó thường xảy ra do những cái nhiễm khuẩn ăn uống.
Tức là chúng ta thấy là rõ ràng.
Cháu đang bình thường.
Xong một đợt cháu bị tiêu chảy, từ đấy cháu kém hẳn đi.
rất nhiều bệnh nhân nói như thế
Xong một đợt cháu bị bệnh gì đấy, cháu kém hẳn ăn uống đi.
Vậy thì làm thế nào?
Đúng là nguyên tắc đó là ăn chín uống sôi.
Làm thế nào mà hạn chế tối đa.
Mình cũng không phải là 100% hạn chế tối đa.
Những cái nhiễm khuẩn.
Ví dụ như tập đứa trẻ.
Rửa tay hàng ngày.
Chúng ta cũng là một cái người làm mẫu vệ sinh hàng ngày.
Trước khi ăn uống.
Đồ chơi phải vệ sinh.
Ở lớp của cô giáo cũng phải tuân thủ như thế.
Đứa trẻ thành cái phản xạ để ăn uống.
Rồi nói như chị Nga nãy.
Tránh những cái hạn chế những cái hàng quán.
Thực sự hấp dẫn thật.
Nhưng đủ dinh dưỡng đứa trẻ không?
Chúng ta thì là trưởng thành rồi.
Có sự dinh dưỡng đứa trẻ hay không.
Tất cả vấn đề như thế.
Người lớn thì người ta cũng khuyến cáo.
Ví dụ như là hạn chế những cái bia rượu.
Những cái chất kích thích.
Cam thì nó.
Ví dụ rất thích uống coca.
Những cái thuốc có ga chẳng hạn.
Nhưng trẻ em cái đấy nó lại không phải tốt.
nhưng mà trẻ con thích lắm ạ
Nhất là đi hàng ăn nhanh như thế. Thế cho nên là.
Rồi những cái nước ngọt bình thường.
Tôi nghĩ ô hai gì đấy, trà xanh.
Tôi cũng không nhớ lắm.
Đại khái là như thế.
Thế đầu tiên nó phải là chế độ dinh dưỡng rất là ổn.
Cái thứ hai là phải theo dõi cái.
Cái tiến triển của nó xem thử.
Nếu như mình thấy như.
Tôi thấy ăn rất đủ, thậm chí ăn tốt.
Tại sao lại không lên cân?
Vậy thì nó có cái vấn đề gì?
Có khi như chị Nga nói là không bù đủ nước.
Tôi nói ví dụ như thế.
Thiếu vi chất.
chứ không phải chỉ bệnh bình thường
Chẳng hạn như bổ sung kẽm.
Tôi nói ví dụ như thế.
Mình hay nói là hấp thu không tốt.
Có những em ăn rất tốt.
Nhưng chả lên cân thế nào cả.
Phải có tư vấn của các chuyên gia dinh dưỡng rất là đầy đủ.
Và cũng phải tìm ra những cái bệnh lý.
Có một số bệnh lý tiềm tàng.
Mà chúng ta không phát hiện ra.
Và các nhà chuyên gia tiêu hóa, chuyên gia dinh dưỡng.
Họ mới chỉ cho mình.
Là những cái bệnh lý như thế.
Có những đứa trẻ cứ uống sữa vào là tiêu chảy.
Chứng là không dung nạp lactose, cứ uống sữa vào. Cho nên người ta phải khuyến cáo là loại sữa gì, thời điểm nào, rồi cần.
Thậm chí nếu mà trường hợp bệnh lý nữa phải bổ sung một số những men vi sinh.
Một số mà kích thích.
Vì đường ruột của mình rất.
Hoàn chỉnh không vấn đề gì.
Nhưng nếu nó chưa hoàn chỉnh.
Hoặc còn thiếu hụt.
Người ta sẽ khuyến cáo mình.
Thời điểm nào dùng men vi sinh.
Thời điểm nào dùng men tiêu hóa.
Thời điểm nào bổ sung vi chất.
Thì hoàn toàn cần phải khuyến cáo.
Thì chúng ta mới phòng được cái tình trạng dinh dưỡng của trẻ.
Xin cảm ơn chị.
Không biết là lần thứ bao nhiêu.
Mà các chuyên gia nhắc về những cái món ăn nhanh.
Mà trẻ ham mê.
Rồi có lẽ là chúng ta sẽ phải làm một cái số là.
Tại sao những món mà mình càng cấm?
Thì nó càng không tốt nữa.